SEA Games 30 là kỳ SEA Games đáng nhớ, đầy cảm xúc, mang lại niềm tự hào cho dân tộc, góp phần tạo thêm không khí phấn khởi trong nhân dân.
Khi mà chúng ta đạt nhiều thành công về kinh tế, cán đích toàn diện các mục tiêu, tăng trưởng cao, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1,5.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc gặp mặt các vận động viên, huấn luyện viên đạt thành tích cao tại SEA Games 30 vào sáng nay.
Cùng dự buổi gặp mặt vinh danh các vận động viên, huấn luyện viên có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo một số bộ ngành và thành phố Hà Nội.
Đây là kỳ SEA Games đầu tiên Việt Nam vượt qua Thái Lan, xếp thứ hai toàn đoàn, lần đầu tiên bóng đá nam đoạt huy chương vàng.
Lần đầu tiên đoạt huy chương vàng môn quần vợt, lần đầu tiên có huy chương vàng môn bóng rổ.
Kỳ đại hội lần này, các đối thủ rất mạnh, tuy nhiên các vận động viên Việt Nam có sự chuẩn bị kỹ lưỡng và bằng sức trẻ, ý chí đã vươn lên giành thành tích cao nhất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ngưỡng mộ một tinh thần Việt Nam tại SEA Games 30. Những câu chuyện cảm động về các vận động viên vượt khó là bài học kinh nghiệm của chúng ta trong ý chí và quyết tâm của người Việt Nam mà tôi đã nói trên. Ngất xỉu.

Đây chính là một cái cú hích quan trọng của thể thao Việt Nam đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng nêu rõ, để đạt được điều đó, chúng ta đã giữ được đoàn kết, kỷ luật, kỷ cương, đặc biệt là sự trung thực, cao thượng của thể thao Việt Nam, để lại dấu ấn cho người xem trên thế giới và khu vực.
Kết quả thi đấu cũng thể hiện rõ trình độ chuyên môn, uy tín, năng lực của điều hành, phát triển thể thao Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các cấp, các ngành tiếp tục quan tâm hơn nữa đến thể thao Việt Nam.
Đảng, Nhà nước cũng như xã hội, nhất là các mạnh thường quân tiếp tục hỗ trợ, ủng hộ cho thể thao Việt Nam có bước tiến mạnh mẽ hơn.
Với tinh thần nhà nước quan tâm, xã hội hóa mạnh mẽ nguồn lực.
Để giữ vững thành tích trên, nhất là tại SEA Games 31 tới được tổ chức tại Việt Nam, Thủ tướng đề nghị triển khai hiệu quả quy định pháp luật về thể dục thể thao, tiếp tục hoàn thiện chính sách cho các tài năng thể thao.
SEA Games lần thứ 31 với tư cách là nước chủ nhà đăng cai là Việt Nam, là Hà Nội Việt Nam.
đảng nhà nước quan tâm xã hội hóa mạnh mẽ hơn nữa đến thể thao việt nam có bước tiến mạnh mẽ hơn nữa tới được tổ chức tại sea games ba mươi một tới được tổ chức tại việt nam thủ tướng đề nghị triển khai hiệu quả quy định pháp luật về thể thao tiếp tục hoàn thiện chính sách cho các tài năng thể dục thể thao
Ngành thể dục thể thao triển khai hiệu quả pháp luật về thể thao. Đặc biệt là chúng ta tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật, đặc biệt chính sách cho tài năng trong thể dục thể thao.
Tại cuộc gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao huân chương lao động cho Đoàn Thể thao Việt Nam và các cá nhân, Đoàn Thể thao Việt Nam và vận động viên Nguyễn Thị Ánh Viên được trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Đội bóng đá nam, nữ và huấn luyện viên Mai Đức Chung nhận huân chương lao động hạng nhì, 26 vận động viên nhận huân chương lao động hạng.